Ai cũng nói rằng lên đỉnh là thăng hoa, lên đỉnh là thích thú.
Phải chia sẻ đó là nhiều chị em chưa biết lên đỉnh là thế nào đâu.
Người ta nghiên cứu mà ngay cả số liệu của chúng tớ ở Việt Nam thì thấy rằng.
Chỉ nếu mà các cặp vợ chồng trung bình được khoảng 2 cặp thì được.
Chưa được đến một cặp là đã thực sự lên đỉnh và thăng hoa.
Khảo sát về chức năng tình dục nữ cho thấy.
Có một tỷ lệ cao phụ nữ Á Đông không biết đến cảm giác đỉnh điểm trong quan hệ tình dục.
Sở dĩ như vậy là vì theo sinh lý học về đáp ứng tình dục.
Giai đoạn từ hưng phấn và đạt đến cực khoái ở nữ thường chậm hơn nam.
Nếu không có sự khởi đầu đủ dài để đánh thức cảm xúc tình dục của bạn tình nữ.
Hoặc khi bạn tình nam xuất tinh quá sớm thì người nữ có thể không đạt được cực khoái.
Cần phân biệt hai mức độ cảm giác trong quan hệ tình dục, khoái cảm và khoái cực.
Khoái cảm là cảm giác dễ chịu thường có trong quan hệ tình dục.
Nhưng khoái cực là cảm giác đỉnh điểm.
Là trạng thái thỏa mãn hoàn toàn và chỉ kéo dài trong vài giây.
Sau đó là sự lắng dịu, không còn đáp ứng mạnh với mọi kích thích như trước khi quan hệ tình dục.
Nhưng tình dục nữ, thường ở người trẻ tuổi, còn có một đặc thù ưu việt hơn nam.
Đó là có thể có khoái cực liên tiếp hai lần hoặc hơn nếu như bạn tình nam vẫn có thể kéo dài quan hệ tình dục.
Tuy nhiên, trên thực tế, không phải người phụ nữ nào cũng đạt được cực khoái khi quan hệ tình dục.
Thể như thế nào và giải pháp ra sao?
Mời quý vị cùng lắng nghe chia sẻ của thạc sĩ bác sĩ Phan Chí Thành.
Tránh văn phòng Trung tâm Đào tạo Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Ai cũng nói rằng lên đỉnh là thăng hoa, lên đỉnh là thích thú.
Phải chia sẻ đó là nhiều chị em chưa biết lên đỉnh là thế nào đâu.
Người ta nghiên cứu mà ngay cả số liệu của chúng tớ ở Việt Nam thì thấy rằng.
Chỉ nếu mà các cặp vợ chồng trung bình được khoảng 2 cặp thì được.
Chưa được đến một cặp là đã thực sự lên đỉnh và thăng hoa.
Và cũng rất nhiều chị em đó là gì? Trước đây có thể đã lên đỉnh với cả người tình bạn yêu cũ mình rồi.
Tuy nhiên chưa lên đỉnh lại đối với cả người chồng hay là đối tác hiện nay của mình.
Thì đấy là cái việc lên đỉnh cũng gặp rất nhiều khó khăn trắc trở.
Tuy nhiên là có những chị em lên đỉnh xong rồi thì lại cũng gặp những cái phiền phức của mình.
Bản thân bác sĩ Thành gặp những bệnh nhân nói là bác sĩ Thành ơi.
Rồi cứ quan hệ xong với ông xã thì thích lắm, nhưng mà quan hệ xong cái đau đầu khủng khiếp.
Cảm thấy là gì, người đứng lên như tụt huyết áp ấy.
Thì có những trường hợp đó là gì?
Có cái rối loạn vận mạch ở não bộ mà làm cho sau khi lên đỉnh.
Chúng ta hiểu lên đỉnh là như thế này, có cơ chế hoàn toàn khoa học.
Đó là khi người phụ nữ gì đạt được đỉnh cực khoái.
Có những cái co thắt ở âm đạo nó sẽ lan tỏa chất nội tiết ra toàn thân.
Và bơm toàn bộ các chất nội tiết để di chuyển lên não bộ.
Và gây thăng hoa ở toàn bộ trên não bộ.
Thế nếu trong những trường hợp đáp ứng quá mức.
Nó sẽ gây giãn toàn bộ hệ thống mạch máu của não bộ.
Và gây gì? Gây giảm áp lực tưới máu của não.
Và làm cho một số chị em cảm thấy rất là đau đầu, khó chịu.
Sau khi lên đỉnh.
Thế còn ngược lại, một số chị em như bác sĩ Thành chia sẻ ban nãy.
Đó là một số trường hợp không.
Cái việc lên đỉnh, cái việc cương cứng âm đạo.
Cứ kéo dài liên tục cũng làm chị em rất là day dứt, khó chịu.
Một số trường hợp thì có liên quan đến cái chuyện là sinh hoạt xong rồi nó không.
Nó bứt rứt, không giải tỏa được máu, nó gây khó chịu.
Thì cái này phải nhấn mạnh với anh em này.
Rất nhiều anh em đó là sinh hoạt tình dục xong xuôi rồi.
Anh em thì nghĩ là vợ mình lên đỉnh rồi.
Bởi vì rất nhiều chị em cũng ối á cho anh xã vui.
Nên là có người ta nói là rất nhiều chị em giả vờ lên đỉnh.
Thế tuy nhiên là anh em thì thấy chị em lên đỉnh rồi.
Thì mình cũng xuất tinh rồi anh em lăn vật ra ngủ mất.
Thế nhưng mà người phụ nữ nếu chưa lên đỉnh được.
Thì toàn bộ ấy, người ta hiểu là nếu như các bạn nhìn thấy như anh.
Các anh nam giới xuất tinh xong một cái là dương vật các anh ấy siêu xuống luôn.
Có nghĩa là có một cơ chế ngay sau xuất tinh.
Nhờ có xuất tinh và toàn bộ máu từ dương vật ngay lập tức được đổ trở lại tuần hoàn.
Còn nếu như không có cương cứng.
Giao hợp mà không xuất tinh được.
Thì rất nhiều anh cảm thấy bứt rứt khó chịu.
Cái điều này thì lại thường xuyên đúng ở chị em.
Rất nhiều chị em giao hợp với chồng xong là mình còn chưa thấy đi đến đâu cả.
Mình mới bắt đầu hưng phấn lên một xíu, nưng nứng lên một tí.
Thì anh ấy đã xuất tinh mất rồi và anh ấy lăn vật ra ngủ.
Còn mình thì phải mất từ 1 đến 2 tiếng đến 3 tiếng sau.
Máu nó mới tái tuần hoàn lại từ cơ quan sinh dục vào trong.
Do đó nhiều chị em sau khi sinh hoạt xong thì bứt sức.
Cảm thấy bứt rứt trong người, khó chịu, đạp ông xã.
Thì ông xã vẫn cứ ngủ mất không biết.
Thế đến là chị em ra sau một thời gian sau thì chán.
Bảo cái đấy chỉ sướng các ông ấy thôi.
Chứ tôi có được cái gì đâu, tôi thấy còn bức xúc khó chịu hơn.
Thì đấy là những cái vấn đề.
Mà dù có lên đỉnh hay không lên đỉnh.
Chị em đều có thể gặp phải.
Mà bác sĩ Thành mong là phải chia sẻ.
Nếu như không chia sẻ được với ông xã.
Thì có thể thông qua y bác sĩ.
Chúng tớ sẽ gặp từng người một.
Ví dụ gặp chị em xong chúng ta lại gặp ông xã.
Chúng tôi feedback để nói, hướng dẫn các ông xã.
Cái cách vận hành làm sao cho nó trơn tru.
Thực ra thì chúng ta phải nói điều quan trọng nhất.
Đó là tất cả các mọi người cần phải đầu tư thời gian.
Để hiểu hơn về đời sống tình dục.
Chúng tôi hay nói đó là các bạn chúng ta đi học 18, 20 năm trời.
Nhưng hầu hết là chúng ta cố gắng để thành thợ.
Thành một nghề nào đó.
Để phục vụ cho xã hội.
Mà chúng ta gần như không chịu khó tìm hiểu.
Những kiến thức để phục vụ cho 8 tiếng ban đêm.
Chúng ta học 20 năm trời để phục vụ cho 8 tiếng đi làm ban ngày.
Còn gần như chúng ta không có kiến thức học.
Để phục vụ cho 8 tiếng 3 đêm.
Nhiều anh chị em cần phải học để hiểu.
Những cái chu kỳ nhịp độ sinh học của cơ quan sinh dục nam.
Cũng như cơ quan sinh dục nữ.
Và có một cái lớn nhất mà bác sĩ Thành nhấn mạnh.
Mà thấy hay gặp trong quan hệ sinh hoạt vợ chồng lắm.
Đó là đoán ý.
Mọi người cứ mặc định là người đấy sẽ biết.
Ví dụ chị em phụ nữ thì mặc định là người chồng sẽ biết là.
Mình thích gì.
Còn người chồng thì nghĩ là.
Mình cứ làm thật nhanh thật mạnh là chị em phụ nữ thích.
Chẳng hạn như vậy.
Thế là cứ làm như vậy nhưng mà không hề có sự chia sẻ.
Không có sự tương tác với nhau.
Chị em ví dụ thấy ông chồng mà làm rất nhanh rất mạnh.
Mình khó chịu thì phải nói.
Anh em nói thật, em yêu anh đó.
Nhưng mà anh làm nhanh mạnh như thế.
Thì em chưa kịp cảm nhận gì cả.
Mà lại vừa rát vừa đau.
Lần sau khi anh khởi động tăng lên một tí.
Sau đó mình cùng thăng hoa.
Thì ví dụ là những cái việc chia sẻ như vậy.
Và phải nhấn mạnh với mọi người là.
Cái chuyện này là rất phổ biến.
Chứ không phải là chỉ có một hai cặp vợ chồng bị như vậy.
Do đó đừng kỳ thị, đừng cảm thấy là.
Có mỗi mình mình bị như vậy.
Mà mọi người phụ nữ khác khỏe mạnh bình thường.
Thì dẫn đến là mọi người hay bị kỳ thị như vậy.
Thế sau khi mọi người đã cố gắng chia sẻ.
San sẻ với nhau mà không được.
Thì chúng tớ sẽ hiện nay đã có những cái đơn vị y học tình dục.
để mà có thể hỗ trợ cho chị em rất là nhiều.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Những cuộc yêu trọn vẹn và đừng quên theo dõi kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.